Từ khu vực tư nhân, đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP.
Đã và đang trở thành một trong những mô hình hợp tác có hiệu quả.
Giữa nhà nước và tư nhân trong lĩnh vực phát triển kết cấu hạ tầng ở Việt Nam.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Qua công tác thanh tra kiểm tra, một số dự án đầu tư trong số.
Các dự án được chọn mẫu trong các cuộc thanh tra kiểm tra về đầu tư công.
Thanh tra Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã kiến nghị xử lý về kinh tế.
Với tổng số tiền là 586,5 tỷ đồng.
Từ năm 2017 đến nay, Thanh tra Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã triển khai.
Cuộc thanh tra việc chấp hành pháp luật về đầu tư công.
Tại các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Nội dung các cuộc thanh tra tập trung vào các vấn đề như việc lập, thẩm định.
Phê duyệt chủ trương đầu tư, dự án đầu tư sử dụng vốn đầu tư công.
Việc phân bổ giải ngân vốn đầu tư công, việc quản lý và thực hiện.
Các dự án đầu tư công.
Trong đó, kiến nghị giảm trừ khi thanh toán, quyết toán 156,5 tỷ đồng.
Xuất toán thu hồi về ngân sách nhà nước 35 tỷ đồng.
Kiến nghị xử lý khác về kinh tế 395 tỷ đồng.
Qua thanh tra đã phát hiện còn tồn tại ở một số dự án tại các địa phương.
Như trong công tác phê duyệt chủ trương đầu tư, phê duyệt khi dự án.
Không phù hợp với quy hoạch hoặc không rõ nguồn vốn mà chỉ ghi chung chung.
Là ngân sách nhà nước.
Phê duyệt dự án đầu tư khi chưa đủ điều kiện, chưa phù hợp với chủ trương đầu tư.
Không hoàn chỉnh báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư trước khi phê duyệt chủ trương đầu tư.
Chính phủ vừa ban hành nghị định số 86/2019 NDCP quy định mức vốn pháp định.
Của tổ chức tiến dụng, chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Cụ thể mức vốn pháp định đối với các loại hình ngân hàng, tổ chức tín dụng như sau.
Ngân hàng Chính sách đạt 5.000 tỷ đồng.
Ngân hàng hợp tác xã đạt 3 tỷ đồng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài đạt 15 triệu đô la Mỹ.
Công ty tài chính đạt 500 tỷ đồng.
Công ty cho thuê tài chính đạt 150 tỷ đồng.
Tổ chức tài chính vi mô đạt 5 tỷ đồng.
Quỹ tín dụng nhân dân hoạt động trên địa bàn một xã, một thị trấn đạt 0,5 tỷ đồng.
Quỹ tín dụng nhân dân hoạt động trên địa bàn một phường.
Quỹ tín dụng nhân dân hoạt động trên địa bàn liên xã, liên xã phường, liên phường đạt 1 tỷ đồng.
Nghị định này có hiệu lực thi hành kể từ ngày 15 tháng 1 năm 2020.
10 tháng đầu năm 2019, tổng lượng trái phiếu doanh nghiệp phát hành là 178.732 tỷ đồng.
Trong đó các ngân hàng thương mại vẫn là tổ chức phát hành lớn nhất.
Lãi suất bình quân các trái phiếu phát hành trong tháng 10 là 10,5%, tăng tới 2,7% so với mức bình quân trong tháng 9.
Theo số liệu tổng hợp từ công ty cổ phần chứng khoán SSI, lũy kế 10 tháng đầu năm 2019.
Tổng lượng trái phiếu doanh nghiệp phát hành là 178.732 tỷ đồng.
Trong đó, các ngân hàng thương mại vẫn là tổ chức phát hành lớn nhất với tổng lượng phát hành hơn 79.411 tỷ đồng, chiếm 44,4%.
Đứng sau là các doanh nghiệp bất động sản là 61.269 tỷ đồng, chiếm 34,3%.
Còn lại là các công ty phát triển hạ tầng, công ty chứng khoán và các doanh nghiệp khác.
Chỉ tính riêng tháng 10 năm 2019, có 17.
471 tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp được phát hành, nhưng chủ thể phát hành nhiều không phải là các ngân hàng thương mại.
Mà thuộc về các công ty bất động sản với 9.349 tỷ đồng trái phiếu được phát hành.
Lãi suất bình quân các trái phiếu phát hành trong tháng 10 là 10,5%, tăng tới 2,7% so với mức bình quân trong tháng 9.
Nguyên nhân chủ yếu là do các ngân hàng thương mại giảm phát hành trong tháng 10.
Trong khi nhóm này có mức lãi suất bình quân thấp nhất.
Bộ Nông nghiệp Mỹ cho biết sẽ bắt đầu cấp các khoản hỗ trợ thương mại.
Cho nông dân Mỹ trong đợt thứ hai của năm 2019 vào tuần tới.
Đây là đợt thứ hai trong gói hỗ trợ tài chính ba đợt trị giá 16 tỷ đô la Mỹ.
Được công bố hồi tháng 5 nhằm bồi thường cho nông dân Mỹ vì những tác động từ cuộc chiến thương mại với Trung Quốc.
Mỹ và Trung Quốc đang nỗ lực đàm phán thỏa thuận thương mại giai đoạn 1.
Nhằm chấm dứt tình hình căng thẳng thương mại song phương.
Nhưng hiện chưa rõ khi nào thỏa thuận này sẽ được ký kết.
Nhằm chủ động đối phó với những bất lợi trong lĩnh vực nông nghiệp.
Bộ Nông nghiệp Mỹ trong đợt giải ngân thứ hai này.
Nông dân Mỹ sẽ nhận được 25% tổng số tiền hỗ trợ sau khi đã nhận 50% trong đợt hỗ trợ đầu tiên.
Quá trình đăng ký để nhận hỗ trợ đợt hai sẽ kéo dài đến ngày 6 tháng mười hai.
Và nếu tình hình cho phép, đợt hỗ trợ thứ ba sẽ được triển khai vào tháng 1 năm 2020.
Chính phủ Mỹ đã chi khoảng 12 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ thương mại cho nông dân nước này trong năm 2000.
Và nhiều tổ chức nông nghiệp đang kêu gọi tiếp tục bồi thường trong năm thứ ba.
USDA đã thay đổi công thức tính số tiền hỗ trợ cho nông dân.
Theo đó, họ sẽ nhận được các mức hỗ trợ khác nhau tùy theo vị trí địa lý, chứ không theo mặt hàng như trước.
Vừa qua, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc đã tiến hành bơm 170 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương khoảng 24,86 tỷ đô la Mỹ vào hệ thống liên ngân hàng thông qua hai công cụ thanh khoản.
Gồm có thỏa thuận mua lại hay còn gọi là thỏa thuận repo và tiền gửi kho bạc kỳ hạn cố định.
Ngân hàng Trung ương Trung Quốc triển khai được thỏa thuận Repo.
Ngày trị giá 120 tỷ nhân dân tệ với tỷ lệ lãi suất là 2,5% và tiến hành chuyển 50 tỷ nhân dân tệ.
Vào các ngân hàng thương mại thông qua các khoản tiền gửi có kỳ hạn cố định.
Để quản lý lượng tiền mặt trong ngân khố trung ương.
Trước đó một ngày, Ngân hàng Trung ương Trung Quốc cũng tăng tính thanh khoản của hệ thống ngân hàng.
Thông qua việc bơm 180 tỷ nhân dân tệ bằng thỏa thuận repo 7 ngày.
Thưa quý vị, để tạo chuyển biến đột phá trong thu hút vốn tư nhân đầu tư vào kết cấu hạ tầng.
Thì trước hết tính pháp lý về đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP cần được đặt ở mức cao nhất.
Đây là nguồn lực cần tập trung vào những lĩnh vực thực sự cần thiết, có tác động lan tỏa.
Tạo liên kết vùng, tạo động lực phát triển.
Luật PPP cần phải có các cơ chế tạo lòng tin cho nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Nghị quyết số 13 NQTU ngày 16 tháng 1 năm 2012 của Ban chấp hành.
Trung ương Đảng đã xác định thu hút mạnh các thành phần kinh tế.
Kể cả các nhà đầu tư nước ngoài tham gia đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng.
Bảo đảm lợi ích thỏa đáng của nhà đầu tư, mở rộng hình thức nhà nước và nhân dân cùng làm.
Đến nay hơn 1,6 triệu tỷ đồng từ khu vực tư nhân đã được huy động.
Góp phần cải thiện đáng kể hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông đô thị, năng lượng của đất nước.
Nâng cao chất lượng đời sống của người dân, thay đổi diện mạo của nhiều địa phương.
Theo nhiều chuyên gia kinh tế, kể từ khi ban hành nghị quyết 13.
Việc thu hút vốn tư nhân theo phương thức PPP đã đạt được những kết quả nhất định.
Góp phần cải thiện đáng kể hệ thống kết cấu hạ tầng giao thông, đô thị, năng lượng của đất nước.
Thay đổi diện mạo của nhiều địa phương.
Bây giờ chúng ta rất cần vốn, mà tôi nghĩ rằng là nếu không có một cái đột phá gì về cơ chế.
Thì rõ ràng là không thể huy động được cả vốn trong nước và cả vốn đầu tư nước ngoài.
Theo đánh giá của Diễn đàn Kinh tế Thế giới thì năm 2000.
Chất lượng kết cấu hạ tầng tổng thể của Việt Nam đứng ở vị trí thứ 79.
Tăng 2 bậc so với năm 2014, tăng 16 bậc so với năm 2012, tăng 44 bậc so với năm 2010.
Bối cảnh hiện nay khi Việt Nam cần duy trì tốc độ tăng trưởng cao liên tục trong nhiều năm.
Để vượt bẫy thu nhập trung bình, hướng tới mục tiêu thịnh vượng.
Thì kết cấu hạ tầng, đặc biệt là giao thông, năng lượng, thủy lợi.
Cần tiếp tục được đầu tư đi trước một bước để tạo tác động lan tỏa, liên kết vùng.
Theo tính toán của ADB, tổng nhu cầu đầu tư cơ sở hạ tầng tại Việt Nam giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Là 167 tỷ đô la Mỹ, trung bình mỗi năm cần 16,7 tỷ đô la Mỹ.
Còn theo HSBC, nhu cầu giai đoạn 2016-2030 là 259 tỷ đô la Mỹ, trung bình 17,2 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Kế hoạch đầu tư công trung hạn cho giai đoạn mới 2021-2025 đang được xây dựng.
Với mối lo rất lớn về nguồn lực đầu tư công hạn chế.
Không đáp ứng được nhu cầu đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng.
Trong bối cảnh nguồn ngân sách nhà nước chỉ đáp ứng khoảng 50% tổng nhu cầu.
Việc đa dạng hóa hình thức đầu tư, khuyến khích và tạo điều kiện cho các thành phần kinh tế.
Kể cả đầu tư nước ngoài tham gia phát triển kết cấu hạ tầng là rất cần thiết.
Thì nhà nước phải có chính sách để cho nhà đầu tư có lãi đấy.
Nó như kiểu bù giá đấy.
Đó mới là khuyến khích.
Bởi vì rằng là tôi có chừng này tiền, tôi không thể xây được con đường.
Nhưng mà tôi có thể làm cho anh có lãi.
Khung pháp lý hiện nay mới dừng.
Ở nghị định là chưa đủ để nhà đầu tư yên tâm.
Cũng như không thể giải quyết những vướng mắc trong triển khai do còn bị hạn chế bởi các luật hiện hành.
Dự án theo phương thức hợp tác công tư PPP thường có thời gian thực hiện hợp đồng dài.
Quy mô đầu tư lớn, vì thế việc ban hành một luật riêng ổn định dài hạn.
Sẽ bảo đảm lòng tin của nhà đầu tư.
Giúp nhà đầu tư có thể xây dựng chiến lược đầu tư, tính toán được phương án tài chính.
Bên cạnh đó, các nghị định về PPP phải tuân thủ quy định tại các luật hiện hành.
Mà các luật này lại được xây dựng hướng tới chủ yếu các dự án đầu tư công.
Hoặc đầu tư tư nhân thuần túy.
Chưa phản ánh đầy đủ bản chất mối quan hệ đối tác công và tư.
Dẫn đến quá trình triển khai dự án PPP còn nhiều khó khăn, bất cập.
Nhà nước cần phải có cái hỗ trợ, gọi là cái vốn hỗ trợ của nhà nước.
Thì hiện nay luật đang thiết kế theo hướng là chúng ta dùng cái vốn đầu tư công.
Để hỗ trợ một phần nào đó.
Thế cái phần đó phụ thuộc vào cái gì?
Thì phụ thuộc vào khi chúng ta lập dự án, lập cái báo cáo khả thi.
Và cái cân đối nguồn lực của nhà nước.
Nên cái phạm vi điều chỉnh, cái phạm vi các cái dự án cũng phải khu biệt lại.
Để dành thực sự các cái nguồn lực của nhà nước hạn hẹp đấy.
Để cho những dự án nó thực sự mang tính kết nối và lan tỏa những cái dự án kết cấu hạ tầng lớn.
Việc xây dựng khung pháp lý với hiệu lực cao hơn.
Góp phần nâng cao hiệu quả hiệu lực thực hiện dự án.
Khắc phục được tồn tại bất cập do khâu thực thi trong bối cảnh thiếu chế tài.
Đối với hành vi vi phạm.
Đồng thời, trong quá trình triển khai các dự án nhằm thu hút đầu tư nước ngoài.
Các tổ chức quốc tế và một số nhà đầu tư quan tâm.
Đều đề cập việc thiếu hụt công cụ bảo đảm, bảo lãnh trong chính sách hiện nay.
Việc nâng cấp quy định về PPP từ nghị định lên cấp luật là một bước tiếp theo.
Đặc biệt quan trọng để hoàn thiện khung pháp lý PPP tại Việt Nam.
Sẽ được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 8 này.
và dự kiến thông qua vào kỳ họp đầu tiên của năm hai nghìn hai mươi.
Qua đó giải quyết được những vướng mắc hiện tại do trồng chéo giữa các luật.
đáp ứng được kỳ vọng của cộng đồng nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Giúp điều hành thống nhất, ổn định hoạt động đầu tư theo phương thức PPP.
Mở ra nhiều cơ hội mới để thu hút vốn tư nhân đầu tư vào kết cấu hạ tầng quốc gia trong thời gian tới.
Thưa quý vị, trong suốt thời kỳ đổi mới của đất nước.
Cải cách doanh nghiệp nhà nước luôn là một trong những trọng tâm.
Và là lĩnh vực cải cách nhạy cảm, khó khăn nhất của quá trình chuyển đổi.
Từ nền kinh tế kế hoạch hóa.
Tập trung sang kinh tế thị trường.
Trong những năm qua, toàn cầu hóa và cách mạng khoa học công nghệ diễn ra mạnh mẽ.
Các doanh nghiệp nước ta phát triển trong điều kiện cơ hội đan xen nhiều thách thức.
Doanh nghiệp nhà nước vẫn đang phát huy vai trò nòng cốt trong nền kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa.
Các chỉ tiêu kinh doanh của khối doanh nghiệp nhà nước so với cùng kỳ năm 2018 đều có sự tăng trưởng.
Tổng doanh thu tăng 6,1%, tổng lợi nhuận trước thuế tăng 0,4.
và nộp ngân sách tăng 1,6.
Tuy nhiên, cũng có nhiều doanh nghiệp nhà nước hoạt động không hiệu quả.
Tổng tài sản cố định và đầu tư cao, nhưng mức đóng góp vào GDP chưa tương xứng.
Nhằm nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp nhà nước.
Ban Chấp hành Trung ương khóa 12 đã ban hành nghị quyết số 12 NQTVK.
Về tiếp tục cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Theo hướng cơ cấu lại ngành nghề, quản trị và hiệu quả, lợi nhuận cạnh tranh.
Doanh nghiệp nhà nước hiện nay đang nắm giữ những cái lĩnh vực kinh doanh quan trọng.
Nắm giữ những cái tài nguyên lớn và những cái cơ hội kinh doanh lớn.
Nếu mà khu vực doanh nghiệp nhà nước được vận hành một cách có hiệu quả.
Thì sẽ đóng góp cho cái sức mạnh của nền kinh tế đất nước.
Và dẫn dắt được cái nền kinh tế thị trường.
Thời gian qua, dù đã sắp xếp lại số lượng lớn doanh nghiệp.
Nhưng tỷ trọng còn thấp, hàng loạt tồn tại hạn chế và khó khăn.
Thách thức cần tập trung xử lý, giải quyết trong cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Cũng đã được chỉ ra như những bất cập trong cơ chế.
Chính sách định giá quyền sử dụng đất trong xác định giá trị doanh nghiệp.
Đến lựa chọn nhà đầu tư, từ hiệu quả sản xuất kinh doanh.
Đến năng lực cạnh tranh trong bối cảnh hội nhập.
Tình trạng thất thoát, tham nhũng đến công tác cán bộ.
Về tiến độ cổ phần hóa, kế hoạch giai đoạn từ năm 2017 đến 2020.
20, cổ phần hóa 127 doanh nghiệp.
Nhưng đến nay mới cổ phần hóa được 27 trong tổng số 127 doanh nghiệp.
Chỉ đạt 21%.
Còn theo kế hoạch được Thủ tướng phê duyệt.
Năm 2018 phải hoàn thành cổ phần hóa ít nhất 85 doanh nghiệp.
Về kế hoạch thoái vốn, theo quyết định 1232 QĐ-TTg.
Năm 2017 có 135 doanh nghiệp, năm
2018 có 181 doanh nghiệp phải thực hiện thoái vốn.
Nhưng lũy kế đến nay chỉ có 31 đơn vị thực hiện.
Như vậy, việc triển khai thoái vốn nhà nước có khả năng không đạt kế hoạch đề ra.
Chúng ta thấy là ngay bản thân cái hình thành cái hàng rào pháp lý.
Cho doanh nghiệp nhà nước hoạt động của chúng ta cũng biến đổi rất là mạnh.
Và nó liên tục trong vòng 3-4 năm nó lại thay đổi một lần.
Thì đây chính là một những cái khó khăn khách quan.
Làm cho những người đang làm công tác quản trị doanh nghiệp nhà nước.
Và những người chịu trách nhiệm về giám sát doanh nghiệp nhà nước gặp khó khăn.
Để hoàn thành tốt vai trò đi đầu dẫn dắt nền kinh tế.
Cần đẩy nhanh tiến độ và nâng cao chất lượng cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Theo cơ chế thị trường.
Trong đó có nhiệm vụ cổ phần hóa.
Thoái vốn. Thực hiện đổi mới quản trị doanh nghiệp.
Coi đây là giải pháp gốc trong tiến trình cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước.
Đồng thời tiếp tục hoàn thiện chính sách pháp luật về quản lý.
Sử dụng vốn tài sản nhà nước tại doanh nghiệp một cách đồng bộ.
Đầy đủ, kịp thời, chất lượng.
Bản thân các doanh nghiệp nhà nước và cơ quan chủ quản.
Là các bộ ngành địa phương phải thống nhất nhận thức.
Doanh nghiệp nhà nước chỉ tập trung vào lĩnh vực then chốt.
Các địa bàn quan trọng liên quan đến quốc phòng, an ninh.
Các lĩnh vực thiết yếu mà tư nhân không làm được, không muốn làm.
Từ đó đẩy mạnh cổ phần hóa, thoái vốn tại các doanh nghiệp nhà nước.
Kể cả doanh nghiệp đang làm ăn hiệu quả.
Thay vì tâm lý muốn xin cơ chế đặc thù để giữ lại.
Như diễn biến tại một số địa phương vừa qua.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng.
Phòng phóng sự phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.